Các đối tượng đã sử dụng hung khí tấn công lực lượng làm nhiệm vụ. Mặc dù lực lượng làm nhiệm vụ đã bắn chỉ thiên nhưng các đối tượng vẫn hết sức manh động, tiếp tục tấn công một đồng chí công an bị thương ở phần đầu và mặt, gãy tay phải, 4 đồng chí biên phòng bị chấn thương phải đưa đi cấp cứu. Lực lượng chức năng thu giữ khoảng 500 gói thuốc lá lậu, bắt giữ hai đối tượng và thu giữ nhiều hung khí tang vật liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Tiên đã khởi tố vụ án chống người thi hành công vụ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố để làm rõ hành vi tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với Vũ Tuấn Dũng, sinh năm 1982, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, là đối tượng gây ra vụ bắn súng vào người đi đường xảy ra tại địa bàn quận Cầu Giấy vào các ngày 29 tháng 4 và ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2014, Dũng mua súng với mục đích đi săn bắn chim.
Tháng 2 năm nay, Dũng nhiều lần sử dụng súng để tập bắn thử.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 6 tháng 5, sau khi Dũng bắn súng trúng vào một nam thanh niên, phát hiện có lực lượng công an xuống hiện trường làm việc, Dũng đã nhờ một người đến nhà lấy khẩu súng để tháo rời mang đi cất giấu.
Khi hai đối tượng đang ở nhà Dũng thì bị tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dũng, cơ quan công an thu giữ khẩu súng dài 76 cm, có ống ngắm kiểu súng bắn khí nén và cũng là khẩu súng Dũng bắn gây thương tích cho ba bị hại là những người đi đường.
Cùng với 180 viên đạn trì, một bơm tay bằng kim loại màu trắng dài 60 cm.
Với tội danh giết người, bị cáo Đinh Văn Xuân sinh năm 1973, trú tại xã Romen, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đưa ra xét xử sơ thẩm vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, vào năm 2013, Xuân cùng với chị Cao Thị Nga quê ở Thanh Hóa vào làm nông tại xã Liêng Srong.
Trong thời gian chung sống với nhau như vợ chồng, hai người thường xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Đến ngày 17 tháng 5 năm 2019, trong lúc nóng giận, Xuân đã dùng dao dựa chém 4 nhát vào đầu và mặt làm chị Nga tử vong.
Sau đó uống thuốc sâu, tự sát nhưng được mọi người phát hiện và đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo tù chung thân và buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại trên 500 triệu đồng.
Chỉ vì tranh giành một nữ tiếp viên quán karaoke để phục vụ.
Cho riêng mình mà hai người đàn ông ở huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Hậu quả, một người bị đâm chết, một người lĩnh án 15 năm tù giam về tội giết người.
Bị cáo bị lĩnh án 15 năm tù giam là Trần Văn Đăng, 33 tuổi, trú tại xã Tân Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Còn nạn nhân là anh Lưu Hữu Thức, 35 tuổi, trú cùng địa phương.
Theo cáo trạng vào tối ngày 15 tháng 9 năm 2019, Năng cùng với nhóm bạn đi nhậu và hát karaoke.
Trong lúc đi ngang qua phòng bên cạnh thấy có một nữ tiếp viên đang phục vụ cho anh Thức.
Đợi anh Thức đi vệ sinh, Năng đã sang phòng bên yêu cầu nữ tiếp viên phục vụ tại phòng hát của mình.
Khi anh Thức vào phát hiện nên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Năng đã lấy con dao thủ sẵn trong người đâm trúng vào vùng bụng làm anh Thức bị thương nặng và tử vong sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Biết nạn nhân đã chết, Năng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Ngoài mức án nói trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang yêu cầu Năng bồi thường cho gia đình bị hại trên 300 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Thúy.
Sinh năm 1972, trú tại thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Thúy khai nhận đã đặt mua 3 bao thuốc lá ngoại nhập lậu của một người tên là Trung tại khu vực Bến Đò Bình Mỹ.
Xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang để bán lại kiếm lời.
Ngày 28 tháng 4 năm 2020, Thúy đã thuê Lê Trọng Hữu điều khiển xe ô tô chở Thúy đến khu vực bến đò Bình Mỹ để nhận hàng.
Đến nơi, trong lúc Hữu đi ăn, Thúy liên hệ với Trung lấy 3.000 bao thuốc lá, cất giấu trong các hộp tự chế trên xe.
Vào trong hầm xe khách cùng với các bao thuốc nam nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, trên đường về đến khu vực ấp Bình Phú 2, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Thúy bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang bắt giữ cùng với tang vật.
Ngay sau đó, Thúy cùng với phương tiện và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Ba thanh niên liên quan đến nhóm phượt thủ trong clip ném đá xe khách vừa được đăng tải trên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Đã bị công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng triệu tập để làm rõ và.
Ba người gồm Nguyễn Việt Anh 25 tuổi, Nguyễn Tấn Lộc 20 tuổi và Nguyễn Phạm Bảo Duy 26 tuổi, cùng trú tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 30 tháng 1 năm 2020, cả nhóm có 8 người điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 20 theo hướng từ Đà Lạt về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn đèn giao thông qua thị trấn Di Linh thì xảy ra va chạm nhẹ với xe khách do anh Phan Mạnh Hùng điều khiển cùng chiều phía trước.
Khi xe khách lưu thông đến đoạn qua trạm thu phí Liên Đầm.
Nhóm phượt thủ này vượt lên dùng đá ném liên tục vào xe khách.
Công an huyện Di Linh đã lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ hai xe máy của ba thanh niên nói trên để xử lý theo quy định.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với Công an quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh để xác minh triệu tập những người còn lại xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Phước Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.